Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc cần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới của một số đối tượng giả danh là cán bộ thanh tra hay các cục vụ chuyên môn của Bộ Giáo dục và Đào tạo với giọng điệu uy hiếp, đe dọa nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, tại một số địa phương xuất hiện một số đối tượng lừa đảo giả danh cán bộ thanh tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo, gọi điện cho giáo viên, nhân viên của các trường học, uy hiếp, đe dọa, yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng và chiếm đoạt tài sản.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị trưởng phòng giáo dục và đào tạo các huyện, thị xã, thành phố, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc sở tuyên truyền đến cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh sinh viên nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn lừa đảo, không để các đối tượng lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.